Hay bẩn ngày hôm nay. Trong vai những người mua hàng, phóng viên của chương trình.
bánh được sản xuất tại đây có thể bảo quản tới hai tháng
và muốn nhãn mắc nào có nhãn mắc đó
Bánh siêu rẻ đã được hé lộ. Bánh thành phẩm.
Liệu, bánh chín, bánh chưa nướng nằm la liệt.
Trên nền đất. Những nhân.
ông ơi ông có hỏi là có muốn cái vỏ này mà đặt tên của cái chỗ trung tâm mọi con có được

Đang được cắt ra.
Khúc, xếp vào túi và thêm nhãn mác thủ công, mang đi tiêu thụ. Và tất nhiên, tất cả.
à tức là in túi thì sao
Không có dụng cụ bảo hộ, rất mất vệ sinh. Khi đặt mua hàng.
Người chủ cửa hàng khẳng định với chúng tôi.

Thì cháu phải dán cái đề can phụ vào đó. À, tức là Không, vậy thì em phải in túi em mang tới chị đóng vào. À, tức là in túi sang ông. Không, cháu thí dụ cơ sở của cháu.

tem nào cũng được vậy ạ
Anh sản xuất ra thì anh phải đăng ký nhãn hiệu hàng hóa.
Còn nếu một cơ sở anh không đăng ký nhãn hiệu hàng hóa.
Thì là anh sai, đã sai rồi.
Thế anh lại còn đưa cho một người tiêu dùng.
Về tự nhãn, dán nhãn của một cơ sở khác.
Đấy là hoàn toàn vi phạm.
Mà cái đó là không có được phép.
Bởi vì này anh lại vi phạm vào cái.
Đấy, ví dụ như người ta đã có độc quyền về nhãn hàng hóa.
Mà anh lại lấy cái nhãn của người ta để anh đưa vào cái nhãn của mình.
Là anh hoàn toàn sai.
Mà phải chịu xử lý vi phạm.
Để sản xuất ra một chiếc bánh trung thu.
Trong thực tế cần rất nhiều nguyên liệu.
Với hai loại nhân phổ biến.
Là bánh nhân thập cẩm.
Cần có bột bánh, gia vị, các loại nguyên liệu khác như.
Mỡ, đường, đỗ, mứt bí, hạt dưa, giá xíu, lạp xưởng, trứng.
Còn với các loại nhân đỗ.
Cũng cần có bột bánh, đỗ, hạt dưa.
Cộng với rất nhiều gia vị.
Vì vậy, việc bán bánh với giá chỉ 6.000 đồng một lạng.
Tức chỉ 60.000 đồng.

Thì rất khó có thể cho ra loại bánh có chất lượng tốt.
Chúng tôi đã mang những chiếc bánh mua được tại La Phủ về nhà.
Khác với những chiếc bánh trung thu thơm ngon thông thường.
Ngay sau khi mở bánh khỏi túi ni lông.
Vỏ bánh mềm và rời ra khỏi nhân.
Tuy là nhân đỗ xanh.
Nhưng bánh đã ngả màu sang màu nâu vàng rất.

hạt dưa bên trong cũng ngả màu nâu vàng rất lạ
hạt dưa bên trong cũng ngả màu nâu và bốc mùi khó chịu
Tình trạng này cũng xảy ra tương tự với loại bánh nhân thập cẩm.
Tất cả những bánh trung thu mà làm lại bằng những cái nguyên liệu để.
Một quá trình bảo quản rất là lâu rồi.
Thì nó sẽ mất giá trị dinh dưỡng rất lớn.
Người ăn sẽ bị nhiễm độc cấp tính hoặc mãn tính.
Thế thì ngoài cái nhiễm độc do ký sinh vật.
Do vi khuẩn gây nên.
Thì nó còn tác động bởi sự thoái hóa.
Biến hóa tác động lý hóa của những cái chất của bản thân nguyên liệu.
Như là trứng này, mỡ này, xá xíu hoặc lạp sườn.
Là những sản phẩm mà rất chứa chất dinh dưỡng.
Nhưng mà đã bị phân hủy rồi.
Thì nó tạo thành những chất rất là độc.
Ví dụ như nó tạo thành chất béo.
Chế biến đi chế biến lại.
Hoặc là dùng những cái mỡ không tốt.
Mỡ động vật mà không tốt.
Bảo quản quá lâu ngày và không đúng các quy trình bảo quản.
Thì nó sẽ tạo thành aldehyde.
và acrolein.
Là những chất rất độc đối với cơ thể.
Nếu như cơ thể chúng ta bị nhiễm cái này.
Thì nó sẽ là nguyên nhân mà gây nên ung thư.
Việc sản xuất bánh trung thu tập trung.
Với quy trình chưa đảm bảo vệ sinh.
Và tái sử dụng lại bánh cũ để làm hàng chợ.
Là mối đe dọa rất lớn đến sức khỏe của người sử dụng.
Vấn đề này rất cần sự vào cuộc của các cơ quan chức năng.
Từ nguyên liệu không rõ nguồn gốc.
Đến quy trình sản xuất không đảm bảo vệ sinh.
Những chiếc bánh trung thu kém chất lượng.
Tiềm ẩn không ít nguy cơ.
với sức khỏe người sử dụng.
Đến đây, chương trình Thực phẩm sạch hay bẩn.
Xin được tạm dừng.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình sau.